Nhằm nâng cao hơn nữa trong công tác quản lý đô thị, từng bước xây dựng thành phố sáng, xanh, sạch, đẹp.
Xứng đáng là đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh, ngày 3 tháng 7, UBND thành phố Pleiku đã triển khai sử dụng phần mềm.
Ứng dụng quản lý phản ánh và tương tác ORIMX.
Từ phần mềm ứng dụng này, người dân có thể trực tiếp thông tin, hình ảnh và tương tác trực tuyến.
Thông báo tức thời các vi phạm, sự cố trên địa bàn cho chính quyền địa phương.
Qua đó giúp chính quyền và lực lượng chức năng giải quyết các vấn đề về trật tự đô thị.
Sự cố hạ tầng gây ảnh hưởng tới môi trường sống làm việc của người dân và doanh nghiệp một cách nhanh chóng và chính xác.
Đồng thời hỗ trợ người dân có thể tra cứu các thông tin liên quan tới dịch vụ công.
Cũng như theo dõi đánh giá kết quả xử lý chất lượng hành chính công.
Cùng với việc triển khai ứng dụng, Ủy ban nhân dân thành phố Pleiku đã ban hành quy chế tiếp nhận.
Xử lý phản ánh kiến nghị của cá nhân tổ chức về lĩnh vực trật tự đô thị.
Hướng tới xây dựng một thành phố xanh, sạch đẹp và hiện đại.